Liên quan đến vấn đề bảo đảm giao thông tại thủ đô trong dịp giáp Tết, nhu cầu đi lại mua sắm Tết, vận chuyển hàng hóa của người dân tăng mạnh.
Nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố như Phạm Văn Đồng, Phạm Hùng, Pháp Vân Giải Phóng, mật độ phương tiện giao thông tăng mạnh.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải, Công an thành phố, Tổng công ty Vận tải thành phố tăng cường các biện pháp bảo đảm an toàn giao thông.
Tết Dương lịch vào dịp cuối tuần lại được nghỉ 3 ngày liên tục nên nhiều người đã đổ về quê khiến các bến xe ở Hà Nội trở nên quá tải.
Bắt đầu từ chiều 30 tháng 12, ngày làm việc cuối cùng trước kỳ nghỉ lễ, lượng hành khách đổ về các bến xe tăng mạnh.
Đặc biệt tại bến xe Mỹ Đình, lượng hành khách đã bắt đầu gia tăng đột biến.
Ngày đầu tiên của cái dịp nghỉ lễ Tết Dương lịch thì với công ty chúng tôi và với bến xe Mỹ Đình nói riêng thì chúng tôi cũng dự báo là cái lượng khách sẽ tăng khoảng gấp rưỡi những ngày bình thường, gấp rưỡi đến gấp đôi.
Và hiện nay thì đến cái thời điểm này, hiện nay trên bến chúng tôi vẫn đang tích cực đáp ứng được cái nhu cầu đi lại của bà con.
Chủ động lên phương án ứng phó tránh tình trạng ủn ứ quá tải.
Ban quản lý các bến xe, đơn vị vận tải hành khách đã có nhiều phương án sẵn sàng ứng phó, kịp thời đảm bảo phục vụ hành khách.
Trên tất cả các tuyến.
Đều có chuẩn bị những xe dự phòng để tăng cường lượng xe giải tỏa hành khách.
Dịp này, lực lượng công an giao thông thành phố Hà Nội cũng đã bố trí lực lượng phân luồng giao thông.
Kiểm tra xử lý vi phạm lái xe bắt khách, bến dù bến cóc, nhồi nhét khách gây mất an toàn giao thông.
Về vấn đề mà đảm bảo trật tự an toàn thông để cho người dân đi lại thông suốt.
Thì đội cảnh sát số 6 cũng như phòng giao thông đã quán triệt cán bộ chiến sĩ là yêu cầu các tổ tuần tra và các chốt.
Là đảm bảo trật tự an toàn giao thông 24/24 giờ và để người dân đi lại thông suốt.
Ngoài ra, Công an Hà Nội còn bố trí lực lượng cảnh sát trật tự tại các cửa ra bến.
Các nút giao thông quan trọng, đảm bảo phân luồng, tránh ùn tắc và bảo đảm an toàn giao thông cho người dân trong dịp nghỉ lễ.